Là trung tâm của thành phố Hải Phòng, quận Lê Chân đặt mục tiêu trở thành một đô thị xanh, văn minh, hiện đại, có kết cấu hạ tầng đồng bộ, bảo đảm tính kết nối, có sức cạnh tranh và có bản sắc.
Để hiện thực hóa được điều này, cả hệ thống chính trị quận Lê Chân đang hối hả vào cuộc, biến thách thức thành thuận lợi trong triển khai các dự án lớn, cũng như công tác giải phóng mặt bằng ở tâm điểm nóng. Tuyến đường trục Hồ Sen Cầu Giáo 2 có chiều dài gần 2 km, đi qua 4 phường Trại Cau, Dư Hàng, Hàng Kênh và Dư.
Trong quá trình vận động nhân dân, cán bộ từ quận đến cơ sở thường xuyên đối thoại, gặp gỡ và bàn bạc với nhân dân, tìm hiểu tâm tư nguyện vọng, thắc mắc, biết nhân dân đang nghĩ gì, cần gì, lo gì.
Từ đó đề ra hoặc sửa đổi, bổ sung chủ trương, chính sách làm cho ý Đảng, lòng dân thống nhất.
Đoàn thể Mặt trận Tổ quốc xuống từng các hộ dân tuyên truyền, vận động, thuyết phục và tạo ra cái sự chỉ đạo đồng bộ xuyên suốt của các cấp, các ngành, các hộ dân.
cũng tạo ra sự chỉ đạo đồng bộ xuyên suốt của các cấp các ngành các hộ dân
Các hộ dân cũng đã chấp hành tốt.
Dự án Hồ Sen Cầu Rào 2 khi hoàn thành đưa vào sử dụng sẽ trở thành một trong những con đường lưu thông chính, huyết mạch của thành phố Cảng, góp phần hoàn chỉnh mạng lưới hạ tầng giao thông, từng bước giải quyết các vấn đề cấp bách về giao thông đô thị, là công trình thể hiện sức mạnh đồng thuận của ý Đảng, lòng dân.